Thưa quý vị, để đáp ứng yêu cầu thực hiện nghị quyết 128 của Chính phủ về thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19, Bộ Công an đã thực hiện việc kết nối cơ sở dữ liệu.
Quốc gia về dân cư với dữ liệu tiêm chủng, xét nghiệm, quản lý người nhiễm COVID-19 khỏi bệnh.
Để triển khai thống nhất việc sử dụng mã QR trên thẻ căn cước công dân gắn chip.
Hoặc mã QR trên các phần mềm ứng dụng như VNEID, PC Covid và sổ sức khỏe điện tử.
Nhằm phục vụ việc quản lý đi lại của người dân và công tác phòng chống dịch COVID-19.
Mới đây, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an đã đưa vào sử dụng.
Hệ thống thiết bị máy quét mã QR tại một số trụ sở cơ quan tiếp dân, đơn vị giải quyết.
Thủ tục hành chính hay các địa điểm công cộng. Cụ thể những thông tin, tính năng, tính ưu việt.
Cũng như là cơ chế hoạt động của hệ thống thiết bị quét mã QR này ra sao?
Thượng tá Vũ Văn Tấn, Giám đốc Trung tâm Cơ sở Dữ liệu Quốc gia về dân cư.
Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an sẽ có những phân tích cụ thể.
Trong góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay, xin mời quý vị cùng theo dõi.
Xin cảm ơn đồng chí Vũ Văn Tấn đã dành thời gian đến với trường quay của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa đồng chí, hiện nay chúng ta có thể thấy là tại một số trụ sở cơ quan đơn vị thì lực lượng công an.
Đang đưa vào sử dụng thiết bị mã quét QR bằng căn cước công dân hoặc là ứng dụng dùng để khai báo y tế.
Vậy thì qua thời gian triển khai thì kết quả ban đầu chúng ta ghi nhận được như thế nào ạ? Xin cảm ơn câu hỏi của biên tập viên. Xin kính chào quý vị khán giả. Có thể nói được rằng là khi Thủ tướng ban hành cái nghị quyết 128 thì trên nền tảng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư cũng như là trên hệ thống căn cước công dân.
Lãnh đạo Bộ Công an đã chỉ đạo Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư như vậy là triển khai những cái giải pháp tối ưu nhất, đó là việc tích hợp những cái mũi tiêm lên thẻ căn cước công dân, đồng thời là xây dựng những hệ thống máy.
Để đọc mã QR code trên chiếc thẻ căn cước công dân đó hoặc đọc mã QR code trên ứng dụng app VNeID.
Việc này thì chúng tôi đã tiến hành xây dựng, hoàn thiện cái giải pháp và đã triển khai tại hai trận bóng đá.
Thông qua cái việc mà tổ chức triển khai thí điểm ở hai trận bóng đá đó.
Cái việc hoàn toàn đảm bảo được việc giãn cách giữa cán bộ kiểm soát ra vào với người dân.
Cái thứ hai là kiểm soát được toàn bộ tình hình các mũi tiêm Covid đảm bảo theo yêu cầu mà của Liên đoàn bóng đá đã đề ra.
Cái thứ ba là tạo một cái thuận lợi nhất cho người dân là không phải mang nhiều loại giấy tờ.
Vì đã được tích hợp ở trên chiếc thẻ căn cước công dân.
Trên cái đánh giá như vậy thì chúng tôi quyết định là như vậy.
Là triển khai toàn bộ thí điểm tiếp.
Chúng tôi đã lắp đặt như vậy là 15 máy ở trụ sở của cơ quan trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Máy, trong đó là tập trung ở Bộ Công an, ở Công an thành phố Hà Nội và ở Ủy ban cũng như là Thành ủy Hà Nội.
Thì thông qua cái việc triển khai cái giai đoạn vừa rồi thì hoàn toàn đáp ứng đúng như cái chúng ta đã triển khai tại hai trận bóng đá như vừa nêu trên.
Người dân hiện nay đang bày tỏ một cái sự băn khoăn, đó là khi mà chúng ta sử dụng cái thiết bị.
Mã quét QR này thì những thông tin mà quét được trên cái hệ thống mà qua cái dữ liệu mà thiết bị này quét được thì liệu rằng có lộ lọt hay không ạ?
Cái việc tích hợp dữ liệu lên trên chiếc thẻ căn cước công dân thì hoàn toàn không làm lộ lọt thông tin của công dân.
Mà nó chỉ thể hiện những cái nội dung cần tích hợp.
Ví dụ như vừa rồi thì chúng tôi đã tích hợp các mũi tiêm.
Thế thì khi triển khai qua các máy đọc.
QR code thì chỉ hiện lên là đã tiêm mũi 1, đã tiêm mũi 2 vào ngày nào.
Còn lại thông tin của công dân thì không được hiển thị trong quá trình quét.
Do vậy, việc đảm bảo hoàn toàn bảo đảm được về cái bảo mật thông tin của công dân.
Khi mà triển khai diện rộng tại các cơ quan nhà nước cũng như là tại các doanh nghiệp hay là tại các siêu thị, nhà hàng.
Thì đối với các siêu thị, nhà hàng hoặc là tất cả các việc mà khi lắp đặt.
Những cái máy đó thì hoàn toàn không biết được thông tin của công dân.
Mà chỉ biết được những thông tin cần thiết để phục vụ cho những cái nhu cầu.
Ví dụ như tại sân vận động thì nhu cầu của liên đoàn bóng đá đó là phải tiêm hai mũi.
Đó là phải test.
Do vậy là các trạm kiểm soát như vậy sẽ chỉ biết được là tiêm hai mũi hoặc là đã test mà thôi.
Do vậy là ở đây thì không có cái việc mà người dân bị mất thông tin.
Mất thông tin của mình.
Vậy thì còn đối với lại các cơ quan quản lý nhà nước ạ.
Khi mà chúng ta có được những cái thông tin mà khi mà người dân quét mã QR này qua cái thiết bị này.
Thì là sẽ phục vụ như thế nào cho công tác phòng chống dịch cũng như là trong cái trạng thái bình thường mới hiện nay ạ?
Nó cũng tương tự như là chúng ta triển khai ở sân vận động thôi.
Hiện nay các cơ quan quản lý nhà nước khi tiếp khách thì bao giờ cũng phải yêu cầu là người dân là phải có giấy tờ tùy thân.
Cũng đảm bảo cái yêu cầu.
Về phòng chống dịch Covid.
Do vậy thì người dân lúc này thì cũng khi đã được tích hợp mũi tiêm, tích hợp mà việc test theo cái yêu cầu mà cơ quan quản lý nhà nước.
Các cơ quan mà người ta yêu cầu.
Thì tích hợp đến đây thì hoàn toàn thuận lợi cho người dân.
Cũng như là cơ quan quản lý nhà nước.
Thì chỉ cần sử dụng duy nhất một chiếc thẻ căn cước công dân thôi.
Là có thể kiểm soát được toàn bộ các nội dung mà theo yêu cầu của cơ quan quản lý nhà nước.
Trong vấn đề đảm bảo an toàn.
Trong cái Covid.
Vâng, có thể thấy là việc mà chúng ta sử dụng thẻ căn cước công dân gắn chip là một xu thế.
Và đó thì là cùng là sử dụng cái thiết bị mã QR này để nhằm đáp ứng tối giản cái mà phục vụ cho nhu cầu đi lại của người dân.
Vậy thì xin đồng chí có thể cho biết là thời gian tới thì Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư sẽ có những cái lộ trình cụ thể như thế nào để ứng dụng mạnh mẽ hơn nữa.
Thiết bị máy QR này cũng như là chiếc thẻ căn cước công dân gắn chip ạ?
Trước mắt thì chúng tôi đang làm thí điểm tại Hà Nội.
Các đơn vị sử dụng đánh giá, tiếp tục đánh giá về cái ưu việt của cái việc triển khai cái hệ thống đọc mã QR code, được tích hợp mã QR code trên chiếc thẻ căn cước công dân.
Thế thì song hành cùng với nó thì Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư cũng đã làm việc với Bảo hiểm xã hội, làm việc với Bộ Y tế là những cái đơn vị tham mưu để như vậy là triển khai trước mắt.
Việc tích hợp mã, tích hợp thẻ bảo hiểm y tế lên trên chiếc thẻ căn cước công dân để như vậy là triển khai thí điểm tại các bệnh viện ở Hà Nội.
Đấy là cái nội dung thứ nhất.
Cái nội dung thứ hai là ngay trong nội tại của Bộ Công an thì chúng tôi cũng đang tiến hành chỉnh sửa lại những cái thông tin công dân mà được thiết lập thông qua nghiệp vụ đăng ký phương tiện.